Do ảnh hưởng của cơn bão số 4 tại tỉnh Kon Tum, mưa kéo dài gây ra tình trạng sạt lở đất tại hai tuyến đường quốc lộ 40B, quốc lộ 24 nối với hai tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và nhiều tuyến đường khác.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua gây ra tình trạng ngập úng cục bộ nhiều khu vực ở ba huyện vùng cao Đắc Lây, Tu Mơ Rông và Con Plong của tỉnh Kon Tum.
Tại xã Đắc Lông, huyện Đắc Lây và xã Tê Xăng, huyện Tu Mơ Rông, có 34 ngôi nhà của người dân bị nước lũ cuốn sập, nhấn chìm và sạt lở đe dọa.
Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường liên thôn xã bị sạt lở và cuốn trôi hàng chục mố cầu.
Tỉnh Kon Tum vừa tổ chức khắc phục thiệt hại, vừa tích cực chủ động phòng tránh thiệt hại. Đối với các điểm dân cư sạt lở thì hiện nay thì Ủy ban huyện đang chỉ đạo cho chủ tịch ủy ban các xã là bố trí người trực 24/24 tại những cái vị trí đó để theo dõi cái tình hình diễn biến của thời tiết cũng như cái tình hình có nguy cơ sạt lở để có cái giải pháp kịp thời di dời các hộ dân đến cái nơi ở an toàn.
Trước tình trạng sạt lở mưa lớn, tỉnh Kon Tum đang nỗ lực để khắc phục và bảo đảm giao thông thông suốt cũng như giúp các hộ dân khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, trước tình hình mưa còn diễn biến phức tạp kéo dài nên việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn.